Ngày 16 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh, Cơ quan Thương mại và Phát triển Doanh nghiệp New Zealand.
Cơ quan chính phủ chuyên trách về xúc tiến thương mại quốc tế đã tổ chức sự kiện.
Thúc đẩy thương mại kỹ thuật số để giới thiệu chiến dịch toàn cầu.
Made with Care tại Việt Nam.
Tại sự kiện đã giới thiệu những sản phẩm cao cấp đến từ 12 nhãn hàng.
Nhằm mở rộng giá trị thương hiệu của các dòng sản phẩm, thực phẩm và đồ uống bổ dưỡng.
Từ New Zealand, kết nối gần hơn với người tiêu dùng Việt Nam.
Ông Scott James, Tổng lãnh sự kiêm tham tán thương mại New Zealand tại Việt Nam cho biết.
Việt Nam và New Zealand đều là những quốc gia có thế mạnh về thương mại.
Giá trị thương mại song phương giữa hai nước đạt hơn 2,6 tỷ đô la New Zealand.
Đồng thời, giá trị xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ của New Zealand tại Việt Nam.
Đạt gần 1,1 tỷ đô la New Zealand.
Có thể thấy, hai nước có nhiều cơ hội và điều kiện để hợp tác cùng phát triển.
Như đã được nhấn mạnh trong chuyến thăm gần đây của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại New Zealand.
Một trong những kết quả của chuyến thăm.
Là mục tiêu, thúc đẩy thương mại song phương Việt Nam New Zealand.
Hàng năm lên 3 tỷ đô la New Zealand vào năm 2030.